Thành phố đã chỉ đạo mở rộng phương án quản lý, cách ly F0 tại nhà và tại các cơ sở tập trung, lưu trú, chỉ đạo ngành nghề y tế, chính quyền các địa phương chuẩn bị các phương án cao trong cách ly, thu dung, điều trị người nhiễm nCoV với khả năng đáp ứng đến 100.000 ca nhiễm, sẵn sàng chuẩn bị oxy y tế, 25 trên 32 bệnh viện với khoảng 3.200 giường bệnh có hệ thống oxy y tế, thuốc và các vật tư tiêu hao giúp đáp ứng các mức độ, cấp độ dịch trên các địa bàn.

Điều trị được chỉ đạo quyết liệt, đảm bảo khả năng hồi phục sức khỏe với các trường hợp nhiễm, hạn chế tối đa việc chuyển tầng điều trị và các trường hợp nặng nguy kịch.
Ông Chu Ngọc Anh nói và khuyến cáo, dù đã đạt được những kết quả ban đầu, nhưng tuyệt đối không thể lơ là, chủ quan trong mọi tình huống.
Ông cho biết, nếu nhìn góc độ số ca F0, số ca tử vong và việc thành phố vẫn duy trì được các hoạt động kinh tế xã hội, sản xuất kinh doanh không đứt gãy, Hà Nội đã đạt được kết quả khả quan so với trong nước và quốc tế.
Trong công tác phòng chống dịch. Thời gian tới, thành phố tiếp tục củng cố hệ thống y tế cơ sở, bố trí trang thiết bị, vật tư y tế, thuốc điều trị, oxy để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân, công tác phòng chống dịch trong mọi tình huống.
Ngoài ra, để thích ứng an toàn, Hà Nội đã chuẩn bị cách thức vận hành, quản lý xã hội trong tình hình mới, thúc đẩy chuyển đổi số, kinh tế số, trước mắt là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, các cải cách hành chính thực chất.

Phần phát biểu và trả lời của Chủ tịch Hà Nội trước Hội đồng Nhân dân thành phố kéo dài khoảng 45 đến 50 phút.
Trong đó, phần lớn thời gian ông trình bày văn bản làm rõ hơn kết quả quá trình phát triển kinh tế xã hội, phòng chống dịch COVID-19.
Ông Chu Ngọc Anh cũng thẳng thắn chỉ ra các hạn chế, bất cập của thành phố ở các lĩnh vực mà chưa được khắc phục.
Về công tác phòng chống dịch, Chủ tịch Hà Nội cho biết, mỗi đợt dịch diễn ra lại có thay đổi, không đợt dịch nào giống đợt dịch nào.
Riêng đợt dịch thứ tư với chủng Delta đã làm cho đảo lộn cuộc chiến chống dịch của nhiều nước trên thế giới cũng như ở Việt Nam.
Tuy nhiên, thành phố đã đưa ra nhiều quyết sách đúng, trúng, kịp thời và luôn nhất quán chủ động với phương án phòng chống dịch cao hơn một bước.
Chủ tịch Chu Ngọc Anh báo cáo khái quát về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố trong giai đoạn vừa qua và khẳng định.
Ở giai đoạn thích ứng, dù số ca mắc tăng cao, nhưng thành phố không bị đứt gãy sản xuất, vẫn đạt một số chỉ tiêu đã đề ra.
Ông cũng báo cáo về nhiệm vụ các giải pháp phòng chống dịch trong thời gian tới.
Chuyển sang phần trả lời các câu hỏi chất vấn của đại biểu, ông Chu Ngọc Anh nhấn mạnh.
Các câu hỏi được nêu ra rất xác đáng, trúng và có tính khái quát cao.
Trả lời câu hỏi của đại biểu Nguyễn Thị Lan Hương, người đứng đầu chính quyền thành phố cho biết.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp và đặt ra yêu cầu phải thích ứng an toàn.
Thì việc ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động, các lĩnh vực vừa là cơ hội, vừa là thách thức đối với thủ đô.
Theo tinh thần chung, thủ đô rất chủ động ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch.
Sẵn sàng phối hợp với tất cả bộ ngành từ phần mềm xét nghiệm, tiêm chủng, an sinh xã hội.
Bốn đại biểu nêu chất vấn với chủ tịch thành phố, tuy nhiên khi ông trả lời xong một câu hỏi.
Thì chủ tọa nhắc hết thời gian.
Phát biểu ngay sau đó, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Ngọc Tuấn đánh giá.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã trả lời các vấn đề lớn của thành phố rất say sưa.
Ông Chu Ngọc Anh cảm ơn câu hỏi của các đại biểu và hứa sẽ tiếp thu, trả lời bằng văn bản.
Nếu như Hà Nội đang khá căng thẳng khi số ca mắc tăng đột biến.
Thì mới đây Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng cho biết.
Địa phương ghi nhận 180 ca mắc mới và có đến 93% ca mắc có nguy cơ cao lây nhiễm cho cộng đồng.
Đáng nói, trong số 180 ca mắc mới.
Địa phương xác định 166 trên 180 ca có nguy cơ cao lây nhiễm cho cộng đồng.
Chiếm gần 93% trong số các ca mắc COVID-19 mới.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Trong 152 ca cộng đồng, có 111 trường hợp là công nhân của công ty Matrix lấy mẫu test nhanh dương tính.
Hai ca lấy mẫu đại diện hộ gia đình phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Hai ca lấy mẫu đại diện hộ gia đình phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Hai ca tự test nhanh và dương tính.
Không chỉ ghi nhận ca mắc cao kỷ lục với 180 ca mắc Covid-19 mới.
Thành phố Đà Nẵng còn cho biết số ca cộng đồng ở địa phương rất cao với 152 ca.
Ngoài ra còn có 26 ca cách ly tạm thời tại nhà, 2 ca trong khu phong tỏa.
Tin tiếp theo đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều 9 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 tổ chức buổi họp báo.
Nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Buổi họp báo diễn ra trong thời điểm thành phố bước vào những ngày cuối năm 2000.
Với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Đặt ra vấn đề cho ban chỉ đạo cùng các sở ngành có mặt về vấn đề thuốc kháng virus.
Và thuốc điều trị COVID-19 được rao bán tràn lan trên mạng xã hội thời gian qua.
Câu hỏi được đặt ra là nguồn gốc của các loại thuốc được giao bán đến từ đâu?
Khi ngành y tế vẫn kiểm soát chặt chẽ.
Những hệ lụy sử dụng các loại thuốc này mà không có sự giám sát của ngành y là gì?
Trả lời câu hỏi trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Các loại thuốc kháng virus, thuốc điều trị COVID-19 hiện tại đang trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Việc sử dụng thuốc được ngành y tế giám sát chặt chẽ.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nhấn mạnh.
Bởi các quy định trên, cả người mua và bán các loại thuốc này đều vi phạm pháp luật.
Qua công tác xác minh, Chánh văn phòng Sở Y tế khẳng định.
Các đoàn kiểm tra của thành phố chưa phát hiện trường hợp nào là nhân viên y tế.
Thành viên trạm y tế lưu động liên quan đến hành vi rao bán các loại thuốc Monupiravir, Favipiravir trên mạng.
Về nguồn gốc các loại thuốc được giao bán này.
Lực lượng công an, ngành y tế và các ban chỉ đạo của thành phố đang tiếp tục điều tra xác minh.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai chia sẻ.
Sở Y tế khẳng định các loại thuốc nói trên chưa được phép lưu hành.
Chưa được Bộ Y tế cấp phép, việc lưu hành trên không gian mạng là bất hợp pháp.
Sở vẫn tiếp tục điều tra, truy vết đối với những trường hợp rao bán trên.
Xử lý nghiêm tất cả trường hợp vi phạm.
Đại diện Sở Y tế thông tin thêm.
Hiện tại gói thuốc C có thuốc kháng virus cũng là các gói thuốc cho F.
Đang được phát cho những người thuộc nhóm đối tượng nguy cơ.
Nhóm này gồm những người trên 65 tuổi, người có bệnh nền.
Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố lưu ý.
Các loại thuốc kháng virus chỉ được đưa ra sử dụng với đúng nhóm đối tượng có chỉ định.
Nếu sử dụng không kiểm soát, hệ lụy mang lại là rất lớn.
Đối với không chỉ người mắc Covid-19 mà cả cộng đồng.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay.
Thuốc điều trị COVID-19 không chỉ dành cho người trẻ, khỏe.
Không có triệu chứng hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc sử dụng sai chỉ định sẽ gây ra hệ quả.
Virus SARS-CoV-2 kháng thuốc rất nguy hiểm cho cả cộng đồng.
Đây vốn là các loại thuốc kháng virus được sử dụng theo chương trình thí điểm.
Điều trị có kiểm soát các trường hợp mắc covid mười chín.
và được chỉ định cấp phát miễn phí cho bệnh nhân f.
Số thuốc này được quản lý, kiểm soát chặt chẽ bởi Bộ Y tế.
Và chưa được cấp phép lưu hành sản phẩm bán trên thị trường.
Tuy nhiên, nhiều hội nhóm mua bán các loại thuốc dành cho điều trị F này.
Đã đua nhau xuất hiện trong thời gian gần đây.
Khi thông tin về dịch bệnh diễn biến phức tạp trở lại.
Chuyển sang phần tin thế giới tại Mỹ.
Hiện tại biến thể Omicron đã lây lan đến một số bang của Mỹ.
Nhưng biến thể Delta vẫn chiếm phần lớn các ca mắc COVID-19 mới của nước này.
Theo trang The Guardian của Anh, đối với bác sĩ Rina D'Abramo.
Người làm việc tại hệ thống chăm sóc sức khỏe Metro Health ở Cleveland.
Mỗi lần phải đối diện bệnh nhân Covid-19 chưa được tiêm chủng tại phòng cấp cứu là một lần khó khăn.
Khi được hỏi đã tiêm phòng chưa, các bệnh nhân đều trả lời rất yếu ớt rằng họ chưa tiêm phòng.
Nhưng bây giờ họ đã biết lý do tại sao cần phải tiêm vaccine COVID-19, bác sĩ D'Abramo nói.
Thật không may, vẫn còn rất nhiều người ở Ohio và nhiều khu vực khác ở Mỹ.
Vẫn chưa nhận ra bài học đó.
Ngay cả khi tỷ lệ lây nhiễm trên toàn quốc bắt đầu tăng trở lại trong bối cảnh biến thể Omicron xuất hiện.
Gần đây, Ohio là một trong những bang có số ca nhập viện vì Covid-19 tăng cao nhất.
Trong bối cảnh số ca nhập viện trên khắp cả nước tăng cao.
Theo phân tích dữ liệu của New York Times, số ca nhập viện tại đây đã tăng 19% trong vòng 2 tuần qua.
Ohio đã ghi nhận trung bình trên 4.400 ca nhập viện vì Covid-19 mỗi ngày.
Đứng thứ tư trong số các bang ở Mỹ và tăng 29% trong 2 tuần qua.
Tiến sĩ Matthew Sims.
Giám đốc nghiên cứu truyền nhiễm tại Beaumont Health, hệ thống chăm sóc sức khỏe lớn nhất của Michigan.
Cho biết phòng cấp cứu và các bộ phận khác của bệnh viện đều kín chỗ.
Chủ yếu đều là những bệnh nhân chưa được tiêm chủng.
Beaumont, giống như các bệnh viện khác ở Michigan và trên toàn quốc.
Cũng phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt nhân sự.
Chính quyền gần đây đã phải cử thêm hàng chục nhân viên y tế đến các cơ sở khu vực này.
Ngoài ra, tất cả các nhân viên làm việc trong lĩnh vực y tế đều đang rất mệt mỏi.
Tiến sĩ Sims chia sẻ, chúng tôi phải làm việc.
Không ngừng nghỉ suốt 2 năm và dịch bệnh vẫn đeo bám chúng tôi.
Bác sĩ Gaudos và nhiều chuyên gia khác đang chờ thêm dữ liệu về biến thể Omicron.
Đã được phát hiện ở ít nhất 50 quốc gia trên thế giới.
Trong khi đó, các nhà nghiên cứu ở Nam Phi đã báo cáo rằng Omicron có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng ít nghiêm trọng hơn các biến chủng trước đây.
Trước tình trạng này, bác sĩ Celine Gounder, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm.
Và nhà dịch tễ học tại Đại học New York đang nỗ lực kêu gọi mọi người.
Đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thúc đẩy những người đủ điều kiện tiêm mũi vaccine tăng cường.
Ngoài ra, các chuyên gia y tế cũng khuyến khích mọi người đeo khẩu trang.
Khi tụ tập trong nhà và ngay cả khi ở ngoài trời.
Theo thống kê của Reuters, ít nhất 19 bang của Mỹ đã ghi nhận các ca nhiễm biến thể Omicron.
Nhiều ca nhiễm biến thể Omicron được phát hiện ở Mỹ đã tiêm chủng đầy đủ.
Và mắc các triệu chứng nhẹ.
Tình trạng tiêm liều nhắc lại của những bệnh nhân này chưa được thông tin.
Giám đốc CDC Rochelle Walensky cũng cho biết.
Có vài chục ca Omicron, nhưng biến thể Delta vẫn chiếm khoảng 99% tổng số ca COVID-19 mới ở Mỹ.
Trong 24 giờ qua, Mỹ ghi nhận trên 127.400 ca mắc mới và vượt ngưỡng 1.300 ca tử vong.
Quay lại với Nhật Bản, khi cả thế giới đang cố gắng nghiên cứu và tìm hiểu về Omicron.
Thì mới đây, Nhật Bản công bố nghiên cứu đầu tiên về biến thể Omicron.
Cụ thể, một nghiên cứu ở Nhật Bản cho thấy.
Biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm cao hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Nghiên cứu được trình bày tại một cuộc họp Hội đồng Tư vấn Bộ Y tế Nhật Bản vào ngày 8 tháng 12.
Ông Nishiura, giáo sư khoa học về sức khỏe và môi trường tại trường đại học Kyoto.
Kiêm cố vấn của Bộ Y tế Nhật Bản Hiroshi Nishiura cho biết.
Biến thể Omicron lây nhiễm mạnh hơn cũng như thoát khỏi khả năng miễn dịch được xây dựng tự nhiên và thông qua vaccine cao hơn.
Đáng chú ý, ông Nishura sử dụng phương pháp tương tự như đã tiến hành vào hồi tháng 7 năm nay.
Trong đó dự đoán sự bùng phát của biến thể Delta.
Nghiên cứu đó được xuất bản trên tạp chí y học Eurosurveillance.
Nhật Bản hiện có 1.728.237 ca mắc COVID-19 và 18.369 ca tử vong.
Hàng trăm nhà nghiên cứu trên toàn cầu đang tìm hiểu biến thể Omicron vì nó khác biệt nhất trong số 5 biến thể đáng lo ngại được xác định.
Kể từ khi đại dịch Covid-19.

Tại Nam Phi đã tăng lên gần 20.000 ca một ngày sau thời điểm nước này phát hiện biến thể Omicron đầu tiên cách đây 2 tuần.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo biến thể Omicron có thể gây ra các đợt bùng phát lớn và để lại hậu quả nghiêm trọng.
Đã có những lo ngại rằng biến thể Omicron ảnh hưởng mạnh hơn cả biến thể Delta.
Tuy nhiên, cho đến nay, các bệnh viện ở nhiều khu vực ghi nhận biến thể Omicron vẫn chưa quá tải.
Đồng thời hầu hết trường hợp mắc Omicron.
Đều có triệu chứng nhẹ.
Hai hãng dược Pfizer và BioNTech tuần này cho biết liều vaccine tăng cường của họ có thể củng cố sự bảo vệ chống lại biến thể Omicron.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson vào ngày 8 tháng 12 đã áp đặt các hạn chế COVID-19 nghiêm ngặt hơn.
Bao gồm yêu cầu người dân làm việc tại nhà, đeo khẩu trang nơi công cộng và tiêm phòng vaccine để làm chậm sự lây lan của biến thể Omicron.
Ông Johnson nói rằng biến thể Omicron đã lan nhanh chóng nên ông không có lựa chọn nào khác ngoài việc.
Chuyển sang kế hoạch B để kéo dài thời gian giúp người dân tiêm vaccine tăng cường.
Các hạn chế mới có thể làm giảm lượng du khách đến nhà hàng, quán cà phê và các cửa hàng tại trung tâm thành phố ở Anh vào dịp lễ Giáng sinh.
Quý vị nhớ nha, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm cao hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh rồi, dù rất muốn ra ngoài, nhưng để bảo vệ bản thân, quý vị khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm cúng ở nhà.
Và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu thôi nha.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn đang là một ẩn số đang được các chuyên gia, các nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị.
Xin kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt hãy chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng.
Tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi nha.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những bản tin tiếp theo.